Bắt đầu cho chạy thử nghiệm mẫu xe Concept R trong vài năm tới. Tuy nhiên, để siêu phẩm này thực sự tung ra thị trường thì phải chờ đến năm 2000.
Những người thường ngại mặc quần áo sáng màu vì chúng dễ dàng bị bẩn.
Nhưng không thể phủ nhận sức hút từ vẻ đẹp của những chiếc sơ mi trắng, đơn giản mà đầy lịch lãm.
Vì vậy, một công ty khởi nghiệp về thời trang có trụ sở tại Amsterdam, Hà Lan.
Đã thiết kế một chiếc áo có thể tự làm sạch, chống bám bẩn và đẩy lùi mồ hôi.
Điều gì sẽ.
Xảy ra khi rượu vang rơi vào áo sơ mi này?
Khác với loại áo thông thường, chất lỏng không thấm ngay vào vải mà nó lăn ngay trên áo.
Có thể nhanh chóng rửa sạch khi dùng thêm nước, không để lại một vết bẩn nào.
Để có hiệu ứng này, công ty đã sử dụng một công nghệ đã được cấp bằng sáng chế.
Khiến sợi bông chống được nước, dầu và vi khuẩn.
Sau khi bị đột quỵ hay gặp chấn thương não.
Con người mất kiểm soát chân tay hoặc các cơ khác trong cơ thể.
Khoảng 795.000 người tại Mỹ đột quỵ mỗi năm gây ra khuyết tật lâu dài.
Nhưng bệnh nhân đột quỵ giờ đã có cơ hội phục hồi với đôi găng tay thông minh có tên là Rapael.
Đôi găng tay trắng của hãng Neofect bao quanh bàn tay bệnh nhân và có các cảm biến vị trí.
Cử động trên ngón tay, cổ tay.
Ứng dụng Android kết nối qua Bluetooth giúp người dùng chơi game.
Tham gia các hoạt động làm tăng sức mạnh các cơ trong bàn tay và cánh tay.
Các bệnh viện và trung tâm phục hồi tại châu Âu, châu Á và Mỹ.
Đã dùng găng tay này để điều trị cho bệnh nhân.
Tại triển lãm công nghệ CES 2017, Neofect ra mắt Raphael cho bệnh nhân điều trị ngoại trú.
Với giá 99 đô la Mỹ một tháng, mọi người có thể thuê các găng tay.
Đã được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ cấp phép.
Để tự phục hồi chức năng bàn tay, cánh tay tại nhà.
Vẫn có một cộng đồng lớn từ chối các tiện nghi do khoa học kỹ thuật mang lại.
Họ không dùng điện, không làm chủ xe hơi, điện thoại.
Cuộc sống của họ bây giờ và từ thế kỷ 18 không khác nhau là mấy.
Đó là những người Amish.
Họ theo đuổi một lối sống đơn giản, khiêm tốn, hiếu hòa, kiên nhẫn.
Nhường nhịn lẫn nhau, quên đi bản thân, hết lòng vì cộng đồng.
Phần gương mặt ngày hôm nay xin giới thiệu đến quý khán giả.
Của chương trình Từ Đông sang Tây cộng đồng đặc biệt này.
Trên những con phố của người Amish, người ta sẽ không bao giờ nhìn thấy một chiếc ô tô riêng.
Người Amish, chủ yếu tập trung ở bang Ohio, chỉ đi xe ngựa.
Lý do là họ muốn tạo dựng và duy trì một cộng đồng có mức sống gần như nhau.
Không tranh lệch giàu nghèo.
Việc sở hữu các tiện nghi đắt tiền, theo họ, sẽ phá vỡ trật tự của cộng đồng.
Tạo điều kiện cho tính kiêu căng, hậm hĩnh phát triển.
Họ không dùng điện vì cho rằng điện đưa đến những tiện nghi của đời sống hiện đại.
Và sự cám dỗ của những tiện nghi này.
Có thể làm hủy hoại các giá trị tôn giáo và đời sống gia đình.
Tương tự điện thoại, máy chụp hình, máy nông nghiệp cũng không tồn tại trong cuộc sống của cộng đồng này.
Công nghệ hiếm hoi được cho phép là khí ga và pin mặt trời.
Lực lượng lao động ở các trang trại là con người và gia súc.
Cách thức canh tác vẫn y nguyên như thế kỷ 17.
Họ cố gắng hướng đến lối sống tự cung tự cấp.
Tôi cho là sống như thế cảm giác an toàn hơn.
Bạn sẽ không phải lo phụ thuộc vào một ai khác.
Nhiều gia đình bắt đầu cho con làm việc nhà nông ngay từ khi 3 tuổi.
Nếu trẻ em làm quen với việc lao động từ sớm.
Chúng sẽ hình thành ý thức trách nhiệm và tình yêu lao động.
Người Amish quả thật là những con người cần cù.
Ngày làm việc của họ bắt đầu từ sáng sớm cho tới khi mặt trời lặn.
Họ có niềm tin sâu sắc thiên nhiên là bạn của con người.
Họ chăm sóc cho cây cối, vật nuôi, làm việc để đất đai tốt hơn.
Chứ không làm tổn hại tới chúng.
Dân Amish cực lực phản đối bất cứ.
Hình thức bạo lực nào, bởi vậy họ tránh tham gia quân đội Mỹ.
Với quan điểm tha thứ tốt hơn trừng phạt.
Họ cũng tránh dính líu đến pháp luật.
Hình thức giải trí của người Amish rất đơn giản.
Có thể là tụ tập chơi bóng chuyền vào khi chiều xuống.
Chỉ từ những dịp như thế.
Trai gái đến tuổi bắt đầu hẹn hò với nhau.
Chỉ có như thế tôi mới cảm thấy tin tưởng.
Bởi lẽ đã tìm hiểu rõ ràng về đối phương.
Tôi không tưởng tượng được sẽ tìm bạn đời như thế nào ngoài cách ấy. Người Amish có nghĩa vụ đóng thuế bất động sản.

Sòng phẳng. Nhiều trẻ em không may mắn được sinh ra nhưng không thể phát triển bình thường.
Trí tuệ của các em chỉ ngang so với những trẻ sơ sinh.
Các em không thể tự mình làm việc gì.
Cũng không thể thể hiện sự đồng ý hay phản đối một điều gì.
Chính vì thế nhiều cặp vợ chồng có con bị khuyết tật về não.
Đã quyết định tiêm hóc môn giới tính để chấm dứt quá trình lớn lên của con cái.
Giữ mãi các em trong hình hài những đứa trẻ.
Mục đích là để chấm dứt các cơn đau đớn cho các em.
Và cũng để cho gia đình dễ chăm sóc.
Ca can thiệp hóc môn để dừng sự phát triển của trẻ khuyết tật đầu tiên diễn ra năm 2006.
Và kể từ đó, ngày càng có nhiều bác sĩ ở phương Tây.
Nhận được yêu cầu của các gia đình bệnh nhân để tiến hành chấm dứt sự lớn lên cho con em họ.
Tuy nhiên, việc làm này đứng trước sự phản đối mạnh mẽ về y đức.
Ở nhiều địa phương, việc điều trị này bị cấm.
Nhưng những người làm cha làm mẹ có con bị khuyết tật cho biết.
Họ đã đặt mình vào vị trí của con cái họ để tưởng tượng điều con cái họ mong muốn.

Như mọi đứa trẻ, hai chị em Georgia và Draven đầy sức sống.
Chúng đang đạt đến những dấu mốc bình thường của những trẻ cùng trang lứa.
Cha mẹ hai em, anh Rob và chị Janine, muốn xem bọn trẻ đã cao và nặng thêm được bao nhiêu trong vài tháng qua.
Nhưng họ sẽ không bao giờ đo chiều cao của đứa con lớn nhất, bé Darin An, 9 tuổi.
Bởi lẽ cô bé đã đạt đến chiều cao tối đa từ 2 năm trước.
Cặp vợ chồng đã quyết định tác động khiến cô bé ngừng phát triển chiều cao.
Georgia đã sắp cao bằng Darin rồi đấy.
Darin bị bại não do ảnh hưởng của một tổn thương não. Não của con bé ngừng tăng trưởng nên đầu của nó nhỏ hơn bình thường.
Ngày Darin sinh ra, mọi chuyện đã không được như ý muốn.
Phải mất 6 phút sau khi được sinh ra, cô bé mới tự thở được.
Kể từ ngày đó, cô đã thường xuyên có những cơn co giật.
Trước khi sinh Darin, chúng tôi luôn nói với nhau rằng.
Khi có con sẽ đi cắm trại và tận hưởng.
Mọi thứ vui vẻ, nhưng bệnh trạng của Darin khiến mọi kế hoạch đổ vỡ.
Cùng với hai đứa con nhỏ nữa.
Cặp vợ chồng không mấy khi rời khỏi nhà mà không có một bảo mẫu để chăm sóc riêng cho Darin.
Darin cần được chăm sóc trong mọi khía cạnh cuộc sống.
Nó không tự mình làm được gì cả.
Con bé đã sắp 10 tuổi rồi mà vẫn không thể nói có hoặc không.
Tình trạng của con gái khiến cặp vợ chồng vô cùng đau khổ.
Rob có lúc lâm vào trạng thái trầm cảm.
Anh ghét việc phải cho con gái ngồi vào xe lăn, thắt các dây an toàn.
Anh cảm thấy như bé Darin đang phải chịu trừng phạt.
Bởi vậy vài năm trước, cặp vợ chồng đưa ra quyết định can thiệp ngừng quá trình phát triển của Darin.
Hormone liều cao làm tăng tốc độ dậy thì, khiến xương chân và tay của cô bé nhanh bị cốt hóa.
Bằng cách khiến Darin dậy thì sớm, cô bé sẽ không bao giờ đạt được chiều cao đầy đủ như trưởng thành.
Việc chỉ định dùng hormone nữ estrogen cho trẻ em có từ những năm.
1940 để điều trị chứng rối loạn tăng trưởng quá mức.
Bởi vì trong giai đoạn những năm 1940, 1970, những phụ nữ cao quá cỡ thường khó lấy chồng.
Thế nhưng kể từ năm 2006, một loại bệnh nhân khác đã được chỉ định dùng loại hormone này.
Một bé gái ở bang Washington, Mỹ đã được chỉ định mãi mãi là một đứa bé trong suốt phần đời còn lại.
Cô bé Ashley khi đó 9 tuổi, nhưng khả năng tư duy và vận động chỉ bằng đứa trẻ 3 tháng.
Và cha mẹ cô đã quyết định dừng sự phát triển của cô lại.
Trường hợp của Ashley đã gây ra tranh cãi lớn về y đức.
Xã hội Mỹ thường có xu hướng muốn giải quyết các vấn đề xã hội lớn bằng những sự can thiệp dễ dàng của công nghệ.
Nhưng những ý kiến trái chiều không làm gia đình Bolton sờn lòng.
Họ khẳng định việc giữ con gái họ mãi là một đứa trẻ sẽ tốt hơn cho cô bé.
Họ tìm đến bác sĩ chuyên khoa nội tiết nhi Ben Wheeler.
Thế nhưng yêu cầu của gia đình hoàn toàn đi ngược lại với những gì ông Wheeler được đào tạo và quan điểm y đức của ông.
Tôi bị sốc khi nghe ý định của họ.
Ban đầu nó nghe thật điên rồ, tôi không muốn dính dáng vào việc đó.
Giúp tăng cường sự phát triển, tăng cường sức khỏe mới là nhiệm vụ của chúng tôi.
Thế nhưng tôi nhận ra trường hợp của Darin không hề dễ phân định đúng sai.
Chúng tôi đặt Daryl lên lòng.
Và bác sĩ thấy được việc cháu bé nhỏ vĩnh viễn sẽ tự nhiên và logic như thế nào.
Họ nói rất nhiều lần với tôi về cảm giác cô bé thực sự giống như một bé sơ sinh.
và sơ sinh
Sẽ là một bé sơ sinh vĩnh viễn.
Và điều đó rất có lý, bởi vì trí não của bé chỉ ngang với đứa trẻ 3-4 tháng tuổi.
Việc có thể ôm cô bé lên giống như một đứa trẻ nhỏ khiến họ cảm thấy gắn kết hơn và kiểm soát tốt hơn mọi chuyện.
Và thế là sau khi nhận được sự đồng ý từ các chuyên gia y Đức, Darin An đã được tiêm hormone thúc đẩy dậy thì sớm.
Nhờ đó chiều cao tối đa cô bé có thể đạt được chỉ là 1,2 mét.
Darin chỉ là một trong vài trường hợp can thiệp ngừng phát triển chiều cao cho trẻ khuyết tật ở New Zealand.
Nhưng trên phạm vi toàn cầu hiện đã có khoảng 70 ca can thiệp như vậy, hầu hết diễn ra ở Mỹ.
Tại Australia, thủ thuật này vấp phải sự phản ứng mạnh mẽ từ chính những tiếng nói đại diện cho người khuyết tật.
Bà Kelly Vincent là một bệnh nhân bại não nhưng đã vượt qua khuyết tật của bản thân.
Hiện ở tuổi 28, bà là thành viên Hội đồng lập pháp bang South Australia.
Thật kinh khủng khi người ta có thể dễ dàng tiếp cận một phương pháp can thiệp y tế ảnh hưởng nghiêm trọng như vậy.
Chúng tôi cực kỳ lo ngại về việc này và chúng tôi đã kêu gọi chính quyền bang South Australia ban hành luật để bảo vệ trẻ em và người khuyết tật khỏi những can thiệp y tế cưỡng bức như vậy.
Người khuyết tật có quyền với cơ thể của họ.
Nếu họ không thể nói rõ ràng việc họ muốn gì thì cha mẹ hoặc người chăm sóc không nên có quyền ra quyết định thay.
Trên hết, quá trình can thiệp hormone chỉ là để công việc chăm sóc hàng ngày của họ thuận tiện hơn.
Tuy nhiên, đối với cha mẹ của Darin, trước câu hỏi mà nhiều người đang tranh luận, họ cho biết đã luôn luôn đặt mình trong vị trí của con gái để tưởng tượng những gì con gái của họ muốn.
Vì thế, họ không hối hận vì đã ngừng sự phát triển của con.